Thời gian gần đây, nhiều cây rừng tự nhiên đường kính lớn hàng chục năm tuổi ở khu vực đồi 90 có diện tích 3,7 ha thuộc ấp 1, xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, do khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai quản lý đã bị chặt phá.
Điều đáng nói là người có chủ trương thực hiện lại chính là khu bảo tồn, với lý do dọn cây bụi, dây leo để thực hiện trồng thí nghiệm cây dược liệu.
Cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai đang vào cuộc điều tra, làm rõ dấu hiệu lợi dụng thực hiện dự án để phá rừng.
Nhiều gốc cây gỗ tự nhiên hàng chục năm vừa bị chặt, có cây đốn hạ chưa kịp mang ra khỏi khu vực, nhiều khúc gỗ còn để ngổn ngang dưới các tán cây như thế này.
Chính quyền địa phương cho biết sau khi phát hiện biểu hiện bất thường có dấu hiệu phá rừng, đã phối hợp với lực lượng kiểm lâm ngăn chặn.
Sau khi vào cuộc, Chi cục Kiểm lâm Đồng Nai đã phối hợp với cơ quan chức năng kiểm thực tế và xác định diện tích có cây rừng tự nhiên khu vực trên là 3,72 ha.
Trong đó, diện tích cây rừng tự nhiên bị tác động do chặt hạ cây là 9.800 m hai.
Với hàng chục cây gỗ lâu năm có đường kính lớn đã bị đốn hạ.
Chúng tôi đã tạm giữ khoảng hơn 400 lóng và đo tính ra được khoảng hơn 12 mét khối của 56 gốc cây bị chặt tại hiện trường.
Đường kính từ 14 cho đến 60 cm, thu giữ toàn bộ tang vật và tiến hành lấy lời khai của các đối tượng.
Cũng theo ông Lê Việt Dũng.
Lực lượng kiểm lâm đã làm việc với khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai để xác định nguyên nhân. Theo khu bảo tồn thì đây là có một cái dự án mà trồng cây dược liệu dưới tán rừng, và trong quá trình tác động thì họ nói rằng là tác động phát dây leo cây bụi để trồng cây dược liệu dưới tán rừng. Nhưng thực chất thì như các anh đã nhìn.
Thấy sự việc tại hiện trường. Sự việc như thế nào thưa ông? Sự việc mà Tức là có thể nói là sự việc nó quá cái mức tác động để lũng phát dây leo cây bụi.
Việc giải thích như trên rất khó thuyết phục với các cơ quan chức năng và công luận.
Bởi lẽ không thể gọi những cây gỗ lớn hàng chục năm có đường kính đến 60 cm bị đốn hạ như thế này là dây leo cây bụi được.
Vụ việc đã có dấu hiệu hành vi phá rừng, cần phải được các cơ quan liên quan vào cuộc xác minh điều tra làm rõ.